Bên lề Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN viết tắt là WEF ASEAN năm 2019.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi gặp gỡ đối thoại với 20 lãnh đạo tập đoàn toàn cầu.
Cùng dự buổi làm việc có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, lãnh đạo một số bộ ngành và địa phương.
Tại buổi gặp gỡ đối thoại, Thủ tướng đánh giá cao các tập đoàn toàn cầu.
Tin tưởng vào chính phủ, các chính sách vĩ mô của Việt Nam.
Đồng thời cam kết làm ăn lâu dài tại Việt Nam.
Thủ tướng nêu lên bốn vấn đề với các nhà đầu tư toàn cầu.
Đó là ai sẽ giúp quý vị là người dự tính sẽ đầu tư vào Việt Nam từ 500 triệu lên đến 1 tỷ đô la Mỹ trong 3 đến 5 năm.
Và quý vị cần chính phủ Việt Nam ủng hộ điều gì?
Trong những người đầu tư vào Việt Nam, ai sẵn lòng mở rộng đầu tư.
Những nhà đầu tư thành công ở Việt Nam có sẵn lòng mở rộng đầu tư hay không?
Chính phủ cần điều gì?
Điều chỉnh điều gì để quý vị nhanh chóng?
Thực hiện kế hoạch này.
Thủ tướng cũng đặt vấn đề.
Điều gì làm các nhà đầu tư tâm đắc nhất?
Và điều gì còn băn khoăn nhất khi đầu tư làm ăn ở Việt Nam?
Để chính phủ và các bộ ngành địa phương lắng nghe và có giải pháp.
Ngoài vốn, Thủ tướng đặt câu hỏi.
Các nhà đầu tư có ý tưởng gì đột phá cho Việt Nam trước mắt và lâu dài?
Phát biểu tại buổi đối thoại.
Lãnh đạo các tập đoàn toàn cầu đánh giá cao.
Bày tỏ tin tưởng vào chính phủ Việt Nam.
Trong việc cải cách môi trường đầu tư kinh doanh.
Điều hành kinh tế vĩ mô.
Trên tinh thần đó, các tập đoàn đều cam kết đồng hành.
Cùng chính phủ Việt Nam trong các chính sách lớn.
Như xây dựng chính phủ điện tử, phát triển nền kinh tế số.
Sau khi nghe các ý kiến đóng góp của đại diện các tập đoàn, doanh nghiệp.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu các bộ ngành.
Nghiêm túc thực hiện các cam kết.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Hoạt động ổn định tại Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định.
Chính phủ Việt Nam luôn coi trọng các nhà đầu tư.
Và đang nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư.
Kinh doanh thuận lợi hơn nữa.
Giúp các nhà đầu tư làm ăn hiệu quả.
Lâu dài tại Việt Nam.